Đồng loạt để mà chúng ta bắt giữ và khám xét và thu giữ được những cái chứng cứ trong cái đường dây này. Có 3 manh mối quan trọng nhất mà Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng cung cấp cho cơ quan điều tra.
Đó là các đối tượng này đã mua tiền giả từ một tài khoản Facebook có tên Trần Hoài Nam.
Mà nhận hàng từ shipper giao hàng có nick Zalo là Trung Anh TD.
Địa điểm nhận tiền là khu công nghiệp V-Ship Tiên Du, Bắc Ninh.
Như vậy, nhiệm vụ của ban chuyên án là phải làm rõ Trần Hoài Nam trên mạng xã hội Facebook và Trung Anh TD trên mạng xã hội Zalo là ai.
Lúc đầu, ban chuyên án cho rằng đối tượng giao hàng ở Bắc Ninh chỉ là shipper.
Nhưng quá trình điều tra nick Zalo Trung Anh TD của người này có nhiều hành tung.
Bí ẩn, hoạt động đáng ngờ nên nhận định đây không đơn thuần là shipper của các đơn vị vận chuyển.
mà là một mắt xích trong đường dây lưu hành tiền giả.
Hai cái trường shipper này chúng tôi không có bất cứ một cái thông tin, nguồn tin gì.
Facebook cũng là ảo và cái thời điểm nhận tiền thì không có người chứng kiến.
Cũng không có cam bởi vì các đối tượng hẹn ra ở một cái khu rất là trống.
Và các đối tượng có sử dụng những cái.
Cái khẩu trang để mà tránh bị phát hiện và nhận dạng.
Chính vì thế là gần như cái thời điểm chúng tôi cảm thấy là bế tắc.
Lực lượng tham gia chuyên án với những cán bộ không chỉ thông thạo về nghiệp vụ.
Mà còn giỏi ngoại ngữ và có hiểu biết sâu về công nghệ.
Trong một thời gian ngắn đã nhanh chóng tìm ra di biến động của hai đối tượng.
Là Trung Anh TD.
Và đối tượng đi cùng có nick Zalo là Cá Con.
Lúc này đang cư trú tại xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Hai đối tượng này giữ nhiệm vụ vận chuyển, giao tiền giả cho đối tượng.
Có nhu cầu mua tiền giả từ Facebook Trần Hoài Nam.
Ban chuyên án đã ra lệnh bí mật bắt giữ Trung Anh và Cá Con.
Thông tin liên quan đến Trung Anh và có cá con này thì nó rất là ít.
Tài liệu mà chúng tôi thu thập được ở trên Facebook thì chỉ là một cái bức ảnh.
Có hình ảnh của đối tượng đang đứng cạnh một con xe phân khối lớn.
Ở một cái vườn đứng ở trước cửa nhà.
Thế thì căn cứ vào xác định cái vị trí của cái lực lượng kỹ thuật.
Thì chúng tôi xác định được cái khu vực mà đối tượng có thể lưu trú.
Tổ công tác đã đi từng ngóc ngách trong bán kính 1 km.
để tìm ra được một khu vực tương đối giống trong bức ảnh.
Thế thì chúng tôi cũng xác định được là ở ngay một cái nhà trọ.
Cách khu vực mà đối tượng shipper thứ nhất ở khoảng tầm 400 mét.
Thì trong cái dãy nhà trọ này là có cái xe phù hợp với lại cái biển số xe của Thanh Hóa.
Và có đuôi số 43 và xác định được là cái đối tượng cá con này.
Đang sống ở trong cái nhà trọ đó.
Thì cái phương án để xác minh.
Và xác định chính xác được đối tượng cái thời điểm đó là cũng tương đối khó khăn.
Vì chúng tôi cũng chưa biết mặt được cái đối tượng thứ hai là đối tượng cá con.
Vì nguồn tin trinh sát cho biết hai đối tượng vừa nhận tiền giả từ đối tượng cầm đầu.
Nếu bắt Trung Anh sẽ đánh động cá con.
Sau khi thống nhất với lãnh đạo.
Tổ công tác được giao nhiệm vụ tiến hành mai phục các vị trí trọng yếu tại nơi ở.
Của hai đối tượng Trung Anh và Cá Con.
Khi xác định cá con đi ra khỏi phòng trọ, tổ công tác đã lập tức tiến hành bắt giữ.
Lúc này, tại nơi ở của Trung Anh, các trinh sát cũng đã khống chế thành công đối tượng này.
cùng hai ngày trung ảnh đã bị bắt giữ đi
trong chín ngày cá con lại được bắt giữ
Sơn La hiện đang làm tuyển dụng dịch vụ.

Toàn khai đặt mua tiền giả trên mạng trong miền Nam.
Phân tích trên sơ bộ vụ án, ban chuyên án nhận định Toàn vẫn còn những khai nhận chưa thành khẩn.
Bằng các biện pháp kỹ thuật, cơ quan điều tra đã buộc Toàn phải khai báo nơi chúng thực hiện sản xuất tiền giả.
Vị trí Toàn khai là ở khu vực Ngọc Hồi, Mễ Trì, Hà Nội.
Tuy nhiên, khi lực lượng đến nơi thì nhóm này đã di chuyển sang khu đô thị Ocean Park ở Gia Lâm, Hà Nội. Vào trong đấy thì nó rất mênh mông, rộng lớn, nhìn nhiều cái khu đấy. Nhưng mà mỗi cái ấn tượng rất là chúng tôi trong quá trình nghiên cứu thì là biết đối tượng đi một cái xe màu cam có đuôi là không, đuôi là 5 thôi, còn cái các kia thì các số khác thì không nhận diện được. Vì
Đối tượng che này. Ban chuyên án tổ chức lực lượng kín tại khu vực Ocean Park. Các mũi công tác còn lại cũng được lệnh bắt giữ các đối tượng còn lại. Chúng tôi đã vẽ sơ đồ vụ án hình sự. Từ cái sơ đồ này thì chúng tôi mới phân tích từng các nhóm đối tượng, từng phương thức thủ đoạn âm mưu của các đối tượng như thế nào, các vết như thế nào, để từ đó chúng tôi phân công cán bộ phù hợp.
Khi đã đạt yêu cầu, Toàn đặt nhóm này làm tiền giả để bán cho mình.
Toàn liên hệ rủ người lập ra trang Facebook giao bán tiền ở các tỉnh, khi ai có nhu cầu đặt mua thì liên hệ thông báo cho Toàn.
Toàn báo cho Đại sản xuất theo nhu cầu của mình.
Nhóm này thay đổi địa điểm sản xuất liên tục ở nhiều nơi, bao gồm cả ở Hải Dương, Bắc Ninh, Hà Nội.
nhóm này thay đổi địa điểm sản xuất liên tục ở nhiều nơi bao gồm tại hải dương bắc ninh hà nội
Nếu mà không có trong cái giới này thì sẽ không thể liên lạc và trao đổi đặt mua.
Đối với những cái loại hàng hóa hay các loại tiền của các bị can được.
Từ manh mối về người đàn ông tên Đức được các đối tượng tiêu thụ tiền giả khai ra.
Cơ quan an ninh điều tra xác định đây là nghi phạm đã trực tiếp bán 7 tờ tiền mệnh giá 500 euro.
Cho đối tượng Mai Văn Hưng tại Tây Ninh.

Và di chuyển rất là nhiều tỉnh thành từ Đồng Nai, Bạc Liêu, Tiền Giang và Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần theo các dấu vết của đối tượng.
Ban chuyên án xác định Nguyễn Hoàng Minh Đức đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và có nhiều hoạt động nghi vấn.
Sau khi có được thông tin này.
Tổ trinh sát phụ trách theo dấu của Đức.
Đang ở Kon Tum lập tức lên đường về thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Công an quận Bình Tân và Công an phường Bình Trị Đông B.
Rà soát toàn bộ địa bàn, đặc biệt là các nhà trọ.
Để khoanh vùng khu vực nghi can đang lẩn trốn.
Quá trình xác minh thì xác định được đối tượng là đang tạm trú ở một cái nhà trọ.
Tuy nhiên cái việc mà đăng ký để trốn tránh cái sự phát hiện của cơ quan điều tra.
Đối tượng là không đăng ký tạm trú.
Nó nên là rất là khó.
Rồi đối tượng di chuyển liên tục.
Thì qua giám sát rất là nhiều ngày bằng các cái biện pháp.
Thì đến cái ngày 24 tháng 6.
Thì tụi tôi phát hiện và đưa đối tượng về làm việc.
Rồi anh cho biết mối quan hệ với Mai Văn Hưng.

Hình đó là bao nhiêu tờ tiền euro?
Bán tổng cộng á? Ừ. Bán tổng cộng hơn là 7 tàu.
Bước đầu, tên Đức là cũng khai nhận là có bán cho đối tượng Hưng là 7 tờ euro.
Mệnh giá là.
Thì tuy nhiên á, thì để mà xác định cái nguồn tiền đâu mà Đức có để bán á.
Thì đối tượng Đức cũng.
đối tượng đức cũng
đối tượng đức cũng
Cũng quanh co.
Cho rằng là mua trên mạng.
Mua của một đối tượng nào đó trên mạng.
Qua các cái mạng xã hội thôi.
Kiên trì đấu tranh kết hợp với biện pháp giáo dục.
Thuyết phục để cho đối tượng thấy được chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Sẵn sàng áp dụng tình tiết giảm nhẹ đối với những đối tượng phạm tội mà thành khẩn khai báo.
Phối hợp với cơ quan điều tra.
Sau 3 ngày bị tạm giữ.
Nguyễn Hoàng Minh Đức đã khai ra nguồn tiền euro giả.
Có được là do mua từ một đối tượng tên Liêm.
Ngụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, mọi thông tin về nghi can này đều rất mập mờ.
Sau khi nắm được thông tin những ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị về việc đối tượng Liêm.
Có tạm trú, có đăng ký hộ khẩu thường trú tại quận Bình Tân.
Thì bản thân là trực tiếp trong cái tổ mũi trinh sát phối hợp với công an quận Bình Tân.
Rà soát về các nhân hộ khẩu.
Đối chiếu về cái đặc điểm ngoại hình cũng như là vóc dáng mà các đối tượng Đức khai nhận về đối tượng Liêm.
Thì qua đối chiếu rà soát thì trên địa bàn quận Bình Tân có khoảng 5 cái đối tượng tên Liêm.
Có đặc điểm về ngoại hình và chiều cao tương tự với đối tượng Đức mô tả.
Tài liệu trinh sát xác định được kẻ bán tiền euro giả cho Đức là Lê Thanh Liêm.
Sinh năm 1978, ngụ tại phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, đối tượng này di chuyển nhiều tỉnh thành phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Đồng Nai.
Để chiêu nạp đàn em. Liêm luôn xuất hiện với bề ngoài chỉnh chu như một.

đáng lưu ý liêm không trực tiếp tiêu thụ đối tượng đức mô tả
Liêm không trực tiếp tiêu thụ tiền giả mà giao cho các đối tượng khác phân nhỏ nguồn tiền nước ngoài giả để đem tiêu thụ trên địa bàn.
Có thời điểm phát hiện hoạt động phi pháp có dấu hiệu lộ nên Liêm cũng yêu cầu các đàn em chú ý trong việc tiêu thụ nguồn tiền nước ngoài giả.
Đối tượng Liêm thì sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Đối tượng này thì.
Rất có nhanh nhẹn, rất có nhiều cái kinh nghiệm.
Rất là hoạt bát. Tại đối tượng này từng là làm cái môi giới bất động sản, rồi là tham gia với một cái số đối tượng là cho rằng là trong cái lĩnh vực là mua bán đồ cổ là có rất là nhiều cái mối quan hệ phức tạp.
Cái thứ hai về trình độ thì cái đối tượng này.
qua đeo bám nhiều ngày chính xác nhiều ngày
Qua đeo bám nhiều ngày, trinh sát nhiều ngày.
Phát hiện được là nơi đăng ký hộ khẩu thường trú của đối tượng Liêm tại số nhà 106 đường Nguyễn Trọng Cát, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Thì khi đã phát hiện được nhà của đối tượng Lê Thanh Liêm thì tổ trinh sát cũng chia nhau để tiếp cận.
Quá trình trinh sát thì phát hiện nhà của đối tượng Liêm này là cái hẻm đi vào thì nhà đối tượng Liêm này thì lắp đặt camera rất là nhiều để có sự giám sát xung quanh.
Bên cạnh đó thì nhà đối tượng Liêm thì cũng có nuôi rất là nhiều chó để cảnh giác nên rất khó trong quá trình tiếp cận trinh sát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau hơn một tháng vào cuộc, đến ngày 27 tháng 6 năm 2023, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Tây Ninh xác định thời cơ chín mùi đã đến.
Nhiều tổ công tác nhận lệnh đồng loạt tổ chức bắt giữ Lê Thanh Liêm.
Qua khai thác nhanh, bước đầu Liêm thừa nhận chính mình là người đã bán 7 tờ euro giả cho Nguyễn Hoàng Minh Đức.
Tuy nhiên, Liêm khai số tiền trên là mua lại của người khác, giao dịch thông qua mạng xã hội.
Để làm rõ mọi thông tin, ban chuyên án đã dự tính từ trước, lập tức đọc lệnh tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Thanh Liêm.
Sau khi kiểm đếm 70 thùng giấy, mỗi thùng chứa gần 100 cọc tiền giả.
Bao gồm 1.503 tờ 500 euro giả, 26 thiết bị điện tử, đồ vật, vật tư các loại dùng để sản xuất tiền giả.
Máy đếm tiền, kính lúp, cân tiểu ly, hơn 200 triệu đồng tiền Việt Nam và hàng ngàn tờ 100 đô la Mỹ có ghi phía sau dòng chữ.
Ngân hàng Địa Phủ đã bị thu giữ.
Phải nói là rất là ngạc nhiên, chúng tôi là phát hiện một số lượng đặc biệt lớn tiền ngoại tệ giả mà đối tượng đã trực tiếp làm ra theo khai nhận của đối tượng.
Thì đối tượng làm thì đối tượng hiện tại đối tượng ở một cái nhà là 4 tầng lầu và đối tượng đưa lên làm tiền giả này ở cái tầng cao nhất để nhằm tránh cái sự là nghi ngờ phát hiện của cái địa phương.
Trước đây chúng tôi cũng điều tra.
Các cái vụ án liên quan tới tiền giả chủ yếu là tiền Việt Nam đồng thôi.
Thứ hai là tiền đô la giả.
Tuy nhiên đối với vụ án này thì đối tượng ngoài cái việc làm cái đồng euro, đồng đô la giả thì đối tượng còn làm 7 cái loại ngoại tệ giả khác.
Tôi nói thí dụ là cái đồng euro thì đã đem ra lưu hành và đã bị bắt giữ thì không nói rồi.
Còn lại là thí dụ tiền Iraq, tiền Triều Tiên.
Tiền của Hồng Kông, Zimbabwe, tiền của Malai, vân vân.
Theo đó, từ năm 2017, trong quá trình làm dịch vụ mua bán bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Thanh Liêm quen biết một số đối tượng làm môi giới, mua bán các loại tiền cổ, đồ vật có xuất xứ từ nước ngoài như Mỹ, Hồng Kông, Iraq.
Những món đồ này được gọi là vật, tiền bảo chứng, công cụ tài chính.
Nên Liêm tìm hiểu.
Nghiên cứu lĩnh vực này.
Sau đó Liêm biết rằng nguồn gốc các loại đồ vật tiền cổ đều được làm giả từ Trung Quốc.
Đến năm 2019, Liêm bắt đầu làm giả các loại tiền cổ như 1 triệu đô la Mỹ ghi niên đại 1928, 1934, 100 triệu tỷ Zimbabwe, 55.000 dinars.
Nhằm mục đích bán hình ảnh, video từ các đồ vật, tiền cổ cho các cá nhân, tổ chức có nhu cầu với số tiền từ 5 triệu đồng đến 20 triệu đồng mỗi lần chụp, quay phim.
Cơ quan an ninh điều tra cũng đã tiến hành thực nghiệm điều tra, yêu cầu Lê Thanh Liêm làm lại toàn bộ quy trình sản xuất tiền giả với thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Trong cái quá trình mà cho đối tượng làm lại, thực hiện lại cái hành vi mà làm tiền giả, đối tượng này làm rất là tinh.

Qua cái nhìn thấy bằng mắt thường thì nó giống với cái tờ tiền thật là tới khoảng 90 tới 95%.
Nếu như mà BA09 mà không có kịp thời phát hiện, ngăn chặn cái tiền mà một ngày mà đối tượng nó in ra, nó tung ra thị trường thì rất là lớn.
Nó sẽ ảnh hưởng tới cái nền kinh tế.
đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
2023, Liêm gặp Nguyễn Hoàng Minh Đức và được Đức đặt vấn đề mua loại tiền này.
Do vậy, Liêm đã lên trang mạng xã hội bán hàng trực tuyến, tìm mua tờ tiền mẫu 500 euro giống tiền thật nhất để nghiên cứu làm giả.
Trong tháng 4 năm 2023, bằng các kỹ thuật của mình, Liêm đã trực tiếp làm được rất nhiều loại tờ tiền mệnh giá 500 euro giả, rồi mang bán cho Đức 7 tờ với giá 3 triệu đồng một tờ.
Tiếp đó, Đức mang 7 tờ tiền giả này liên hệ.
Bán lại cho Mai Văn Hương, sinh năm 1968, ngụ tại ấp Tân Thanh, xã Tân Phú, huyện Tân Châu với giá 10 triệu đồng một tờ.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Hưng nhờ Võ Văn Quy, Lưu Thanh Ngọc và Tăng Thanh Hồ mang tiền giả tiêu thụ ở một tiệm vàng thuộc thị trấn Tân Châu được 74,5 triệu đồng.
Sau đó chủ tiệm vàng trên phát hiện tiền nước ngoài giả nên trình báo cơ quan công an.